Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 12, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Phước.
Tổ chức triển lãm ảnh và phim phóng sự tài liệu về cộng đồng ASEAN.
Triển lãm quy tụ gần 300 tác phẩm ảnh và gần 60 bộ phim phóng sự tài liệu đặc sắc của các tác giả của 10 nước ASEAN.
Các tác phẩm trưng bày tại triển lãm không chỉ có chất lượng nghệ thuật cao.
Mà còn truyền tải được thông tin phong phú đa chiều về cộng đồng ASEAN.
Qua đó giúp cho người xem hiểu biết hơn về phong tục tập quán, đời sống xã hội trong khu vực.
Giúp cho mọi người có điều kiện hiểu nhau hơn, xích lại gần nhau hơn.
Và cùng chung tay xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết hữu nghị.
Hợp tác và phát triển vì lợi ích của nhân dân mỗi nước.
vì hòa bình, ổn định và phát triển của khu vực và toàn thế giới.